Thời gian qua, tình trạng dự án treo, dự án bỏ hoang đã và đang xảy ra tại nhiều địa phương.
Gây lãng phí rất lớn cho quỹ đất.
Là một tỉnh miền núi phía Bắc của nước ta, do vậy quỹ đất sạch để thu hút các nhà đầu tư của Bắc Kạn là rất ít.
Tuy nhiên, nhiều năm qua, hàng loạt doanh nghiệp đã vẽ ra những dự án lớn.
Sau đó thì lại bỏ hoang, phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Bắc Kạn.
Năm 2006, hơn 6 hectare ruộng đất ở ngay sát quốc lộ 3 này đã được thu hồi để xây dựng nhà máy sản xuất và lắp ráp ô tô.
Nhưng hàng chục năm nay, nhà máy này bỏ hoang, khu đất này giờ chỉ còn duy nhất một xưởng chế biến gỗ bóc nhỏ hoạt động.
Còn đây là nhà máy chế biến khoáng sản quy mô lớn ở xã Cẩm Giàng, huyện Bạch Thông.
Mấy năm nay, nhà máy cũng ngừng hoạt động, đất đai bỏ hoang, người dân không được hưởng lợi gì từ dự án.

Thì chúng tôi cũng thấy là nó nhà máy lớn như thế nhưng mà không hoạt động, đóng cửa thì cũng thấy lãng phí. Hiện nay tại tỉnh Bắc Kạn có hàng chục dự án nhà máy bỏ hoang hoặc ngừng sản xuất lâu năm. Đặc điểm chung của những dự án này là nhà đầu tư vẽ ra dự án hàng trăm, thậm chí hàng nghìn.